Với các lợi thế từ Hiệp định Thương mại Tự do thế hệ mới vừa được ký kết, xuất khẩu tôm của nước ta được kỳ vọng là sẽ phục hồi trong thời gian tới.
Và đây cũng là sự kỳ vọng và quyết tâm từ Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Cùng với việc tận dụng các lợi thế từ các FTA thế hệ mới, Hiệp hội khuyến cáo các doanh nghiệp nên chủ động tiếp cận thông tin về các hiệp định thương mại.
Để lựa chọn các ưu đãi phù hợp với điều kiện của doanh nghiệp, cùng với đó phải thay đổi công nghệ.
Định hướng phát triển sản phẩm phù hợp với nhu cầu của thị trường nhập khẩu.
Việc xây dựng thương hiệu cho tôm Việt Nam cần được các doanh nghiệp đặc biệt chú ý.
Cần bảo đảm về thời gian giao hàng, chất lượng, mẫu mã của sản phẩm.
Trong bối cảnh Việt Nam đã và đang ký kết nhiều FTA và chuẩn bị đi vào thực thi, hàng rào thuế quan giảm mạnh.
Đây sẽ là những yếu tố thuận lợi giúp xuất khẩu tôm có thể phục hồi những tháng cuối năm.